Giết người. Tại cơ quan công an, đối tượng Trần Mạnh Hùng khai nhận do quen biết từ trước và có mối quan hệ yêu đương với nạn nhân tên V, sinh năm 2005, trú huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Đêm ngày 23 tháng 2 năm 2001, Hùng đón V về nhà.
Đến trưa ngày 24 tháng 2, khi biết gia đình đi tìm và lo sợ, Hùng và V thống nhất cùng tự tử.
Khi Hùng dùng tay bóp cổ V đến tử vong và nhảy xuống ao cạnh nhà để tự tử nhưng không thành.
Sau đó Hùng đã đi ra cầu Thái Hà và tiếp tục tự tử thì bị bắt giữ.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ án.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Phan Thị Quý.
Chú huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang, 4 năm tù về tội giết người.
Điều đáng nói là nạn nhân trong vụ án chính là con ruột.
Ở cùng nhà với bị cáo tên Phạm Quốc Hưởng, hiện đang mắc bệnh tâm thần.
Trước đó vào ngày 7 tháng 4 năm 2020, Hưởng phát bệnh tâm thần và đã hành hung Phan Thị Quý.
Sau đó bị hại đã dùng dao chém nhiều nhát vào vùng đầu và bàn tay trái của Hưởng.
Hưởng được người dân đưa đi bệnh viện đa khoa tỉnh Kiên Giang để cấp cứu điều trị với thương tật là 33.
Đến ngày 28 tháng 9 năm 2020, Phan Thị Quý bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang khởi tố.
Và ra lệnh bắt tạm giam về hành vi giết người.
Mới đây, Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Tp Hcm.
Và công an huyện Châu Thành phá tụ điểm đánh bạc tại khu đất trống.
Thuộc ấp Tân Phong, xã Tân Lý Tây, huyện Châu Thành.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ đã bắt giữ 19 đối tượng, thu giữ 9 con gà, một cân đồng hồ.
Bộ lắc tài xỉu, một bộ bài, một bộ cá ngựa, trên 35 triệu đồng, tạm giữ 26 xe mô tô cùng một số tăng vật có liên quan.
Tiếp đó, phòng cảnh sát cơ động đã bàn giao vụ việc cho công an huyện Châu Thành để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Trong phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Kính chào quý.
Cho sức khỏe của người khác. Còn về tội cướp tài sản, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Xuân Đông, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn 7, xã Thiệu Dương, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Chu Thế Anh, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu phố 8, phường Đông Sơn, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Bị phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã về tội cưỡng đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật. Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.